Học viên Võ Minh Nhật là sinh viên năm thứ ba của trường Đại học An ninh Nhân dân.
Năm nay lần đầu tiên được tham gia các hoạt động của chiến dịch hành quân xanh.
Được cùng ăn, cùng ở, cùng làm với người dân ở đây.
Nhật rất hào hứng cùng các học viên khác tích cực tham gia những hoạt động thực tế tại địa phương.
Và mỗi một ngày được trải nghiệm thực tế là được thêm những kinh nghiệm bổ ích cho em trong học tập và trong công tác sau này.
Em cảm thấy vô cùng xúc động vì những tình cảm yêu thương của bà con và sự quan tâm.
Giúp đỡ của chính quyền địa phương dành cho học viên an ninh trường Đại học An ninh Nhân dân.
Đây là những kiến thức, những hành trang vô cùng quý báu.
Mà không chỉ trong thời gian em học tập ở nhà trường.
Mà còn là những kinh nghiệm quý báu khi em công tác ở địa phương trong thời gian tới.
Khi mà có cái sinh viên của trường về thì chúng tôi đều là phân công lực lượng để phối hợp với chỗ là sinh viên của nhà trường.
Qua đây thì nói chung là tạo cái động lực rất lớn cho ngay chỗ lực lượng công an.
Đặc biệt là lực lượng đoàn viên.
Trong cái là công tác.
Cũng như là trong cái học tập để nâng cao trình độ.
Với tinh thần người chiến sĩ công an nhân dân và nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Những ngày tháng gắn bó với người dân đã và sẽ trở thành những kỷ niệm đẹp không thể quên.
Bởi lẽ, những chuyến đi đã giúp chiến sĩ trẻ trưởng thành hơn về nhận thức, tư tưởng.
Và bồi đắp thêm tình cảm quân dân như cá với nước trong lòng mỗi học viên trường Đại học An ninh Nhân dân.